Công đoàn Y tế Việt Nam tổ chức vòng chung kết và trao giải cuộc thi ảnh.
Nét đẹp công đoàn và người lao động ngành y tế lần thứ hai năm 2020.
Với chủ đề Chiến sĩ áo trắng trên các mặt trận chống dịch bệnh COVID.
Cuộc thi có hai vòng, vòng sơ khảo diễn ra từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 31 tháng 5.
Với sự tham gia của 71 công đoàn cơ sở trực thuộc Công đoàn Y tế Việt Nam.
Công đoàn ngành y tế các tỉnh thành phố, công đoàn khối cơ sở Bộ Y tế tại Tp Hcm.
Với gần 300 bức ảnh sinh động về hoạt động phòng chống dịch của ngành.
Các thí sinh khi cầm máy không chỉ là các chiến sĩ áo trắng mà còn là các nghệ sĩ nhiếp ảnh thực sự.
Đã ghi lại những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong đời để chia sẻ với đồng nghiệp.
Người dân và lan tỏa thông điệp cùng chung tay phòng chống dịch covid mười chín.
Tại vòng chung kết cuộc thi ảnh, 40 tác phẩm đã được giới thiệu và thuyết trình tại chương trình.
Ban giám khảo đã lựa chọn 10 tác phẩm dự thi xuất sắc nhất để trao giải và tham gia cuộc thi ảnh.
Nét đẹp công đoàn cơ sở và người lao động cấp Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.